hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong các bản tin tiếp theo
Tiến độ. Đoàn kiểm tra liên ngành số 1 do Phó Giám đốc Sở Y tế Vũ Cao Cương làm trưởng đoàn sẽ kiểm tra tại các quận huyện Đống Đa, Hà Đông, Hoài Đức, Đan Phượng, Phúc Thọ, Hoàng Mai, Thanh Trì. Đoàn kiểm tra liên ngành số 2 do Phó Giám đốc Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Nguyễn Đình Hoa làm trưởng đoàn, kiểm tra tại các quận huyện, thị xã Tây Hồ, Thạch Thất, Quốc Oai, Ba Vì, Sơn Tây, Thanh Oai, Chương Mỹ.
Đoàn kiểm tra liên ngành số 3 do Phó Giám đốc Sở Công Thương Nguyễn Đình Thắng làm trưởng đoàn, thực hiện kiểm tra tại các quận huyện Hoàn Kiếm, Thanh Xuân, Mỹ Đức, Ứng Hòa, Nam Từ Liêm, Bắc Từ Liêm, Đông Anh, Mê Linh.
Đoàn kiểm tra liên ngành số 4 do Phó Cục trưởng Cục Quản lý Thị trường Hà Nội Nguyễn Minh Hùng làm trưởng đoàn, kiểm tra tại các quận huyện Hai Bà Trưng, Cầu Giấy, Ba Đình, Sóc Sơn, Thường Tín, Phú Xuyên, Long Biên và Gia Lâm.
Việc kiểm tra công tác vệ sinh an toàn thực phẩm sẽ được tiến hành từ ngày 15 tháng 4 đến hết ngày 15 tháng 5 năm 2024.
Bảo đảm chất lượng vệ sinh an toàn thực phẩm giữ vị trí quan trọng trong sự nghiệp bảo vệ sức khỏe, giảm tỷ lệ mắc bệnh, duy trì và phát triển nòi giống, tăng cường sức lao động, học tập, thúc đẩy sự tăng trưởng kinh tế, văn hóa xã hội và thể hiện nếp sống văn minh.
Khi xã hội loài người càng phát triển thì nhu cầu về đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm của con người càng tăng cao ở cả mức độ quốc tế, quốc gia và vùng.
Mỗi ngày có hàng ngàn người trên thế giới bị chết vì những bệnh do thực phẩm sinh ra mà có thể phòng tránh được.
Bệnh do thực phẩm gây ra đang là vấn nạn ở các nước phát triển và đang phát triển. Điều này làm quá tải hệ thống y tế. Đối tượng bị ảnh hưởng nhiều nhất là trẻ nhỏ, người già và người bệnh.
Bệnh do thực phẩm gây ra còn ảnh hưởng đến nền kinh tế và phát triển của quốc gia và thương mại quốc tế.
Thực phẩm có thể bị nhiễm bẩn ở bất kỳ thời điểm nào trước khi ăn, do vậy việc tuân thủ các bước an toàn vệ sinh thực phẩm có thể phòng tránh phần lớn các bệnh do thực phẩm gây nên.